Thưa quý vị, như trong bản tin trước chúng tôi đã thông tin về việc Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Chuẩn bị triển khai thí điểm cho thuê vỉa hè để kinh doanh tại một số tuyến phố đủ điều kiện.
Thực tế trong nhiều năm qua thì Hà Nội đã tính đến phương án cho thuê vỉa hè và đã từng tổ chức thí điểm.
Tuy nhiên vì chưa có những biện pháp căn cơ nên câu chuyện vỉa hè vẫn là một bài toán khó.
Thành phố Hà Nội đang quyết tâm thực hiện chiến dịch lập lại trật tự hè phố.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các quận mạnh dạn thí điểm quy hoạch khu vực cho thuê vỉa hè.
Đáp ứng nhu cầu của một bộ phận người dân đang bám vỉa hè kiếm sống.
Trên thực tế, hơn một năm trước, đã có 5 tuyến phố thuộc quận Hoàn Kiếm.
Được thí điểm cho phép sử dụng vỉa hè để kinh doanh với giá thuê là 45.000 đồng trên một mét vuông một tháng.
Năm tuyến phố gồm Hai Bà Trưng, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng.
Phùng Hưng, Lê Phụng Hiểu.
Thời gian hoạt động từ 6 giờ ngày hôm trước đến 2 giờ sáng ngày hôm sau.
Riêng phố Phùng Hưng từ 6 giờ đến 22 giờ.
Khi mà người dân vẫn giữ thói quen tạt vào mua hàng trên đường phố.
Khi mà sinh kế của người dân vẫn gắn với vỉa hè.
Thì việc giành lại vỉa hè cần rất nhiều thời gian.
Theo các chuyên gia về quy hoạch đô thị thì việc cho thuê vỉa hè.
Cần phải tính đến nhiều tác động cả trước mắt và lâu dài.
Vậy thì chúng ta cần phải có những giải pháp tổng thể.

Vấn đề và chính sách ngày hôm nay, phóng viên INTV.
Đã có cuộc trao đổi với kiến trúc sư Nguyễn Thanh Tú.
Giảng viên bộ môn quy hoạch, khoa kiến trúc và quy hoạch của trường Đại học Xây dựng.
Vâng, vấn đề mà đang được dư luận quan tâm đó là cho thuê lại vỉa hè ở thành phố Hà Nội.
Thế nhưng mà có nhiều ý kiến thì đặt ra là.
Nếu mà cho thuê vỉa hè thì sẽ gây ra cái tình trạng ô nhiễm hoặc mất mỹ quan đô thị.
Vậy thì chính quyền thành phố Hà Nội.
Cái vấn đề đặt ra là cần phải có những cái nghiên cứu kỹ lưỡng ra sao.
Để đảm bảo các yếu tố có thể triển khai được.
Việc minh bạch nó là cần phải có, nó là điều kiện đủ.
Thế tuy nhiên hiện tại chúng ta còn đang thiếu cả điều kiện cần.
Ví dụ điều kiện cần đầu tiên là nó được công nhận pháp lý hay không.
Điều kiện cần thứ hai là nó có một cái cơ chế hoạt động.
Một cái khung quy định rõ ràng hay không.
Ví dụ như là cái tuyến phố đó chẳng hạn.
Khoảng không gian nào sẽ dành cho thuê.
Khoảng không gian nào dành cho tôi.
Khoảng thời gian nào cho thuê được.
Ai có quyền được tiếp cận vào không gian đó để cho thuê.
Cái mức phí như thế nào.
Rồi là cái quá trình khi mà cái hoạt động thương mại dịch vụ.
Và các cái sử dụng không gian công cộng diễn ra.
Đấy là duy tu bảo trì, thu dọn vệ sinh.
Nó như thế nào thì chúng ta cần phải xây dựng cái đó trước.
Và cái việc mà cái thu phí cho thuê.
Nó chỉ là một trong rất là nhiều những cái việc.
Mà chúng ta cần làm.
Để cho một cái không gian đường phố đó được sử dụng một cách hiệu quả.
Theo luật giao thông đường bộ thì vỉa hè và lòng đường.
Thì chỉ dành cho người đi bộ.
Thế nhưng mà vấn đề đặt ra là nếu mà.
Bây giờ cho thuê lại vỉa hè ở một số tuyến phố.
Của thành phố Hà Nội như vậy.
Thì các cơ quan quản lý cũng phải tính đến.
Cái việc mà quy định lại để thống nhất.
Về cái quy định của luật pháp phải không ạ?
Nếu như mà chúng ta còn chưa làm rõ ràng.
Trong cái luật rằng là cái việc sử dụng vỉa hè cho.
Cái mục đích khác ấy, nó được công nhận trong pháp lý.
Thì rõ ràng là cái việc đó nó sẽ còn gây nhiều tranh cãi. Cái thứ.
Và sau khi chúng ta có cái hành lang pháp lý xong.
Thì chúng ta cần phải xây dựng chính quyền các thành phố.
Cần phải xây dựng những cái chương trình.
Các cái chính sách, những cái kế hoạch hành động.
Cho từng cái khu vực.
Và tôi nghĩ rõ ràng rằng là trong một cái hệ thống.
Rất nhiều các cái không gian đường phố khác nhau.
Ở các cái đô thị lớn, ví dụ như Hà Nội.
Thì không phải chỗ nào cũng cần và cũng được.
Cho thuê vỉa hè mà chỉ là một số những cái phố.
Nó liên quan đến thứ nhất là đủ điều kiện.
Về không gian, cái thứ hai nữa là nó nằm.
Trong các cái khu vực trung tâm nơi mà có.
Các cái thiếu các cái không gian công cộng.
Thiếu các cái không gian cho các cái hoạt động.
Thương mại dịch vụ khác cũng như là cái nơi đó.
Mà có cái mục tiêu phát triển mạnh về kinh tế.
Xã hội thì mới nên cho thuê vỉa hè.
Cho thuê vỉa hè chỉ là một phần trong cái giải pháp.
Quản lý vỉa hè. Và 10 năm qua thì đã có.
Lần thành phố Hà Nội ra quân giành lại.
Vỉa hè. Cái cuộc chiến mà giành lại vỉa hè.
Thì đang rất là gian nan. Và để mà đảm bảo.
Được cái không gian công cộng đảm bảo hài hòa.
Lợi ích cho người dân. Theo thạc sĩ Thanh Tú.
Thì cái khó nhất trong việc giữ lại không gian.
Công cộng cho Hà Nội hiện nay là gì?
Và chúng ta cần phải có những cái giải pháp.
Đồng bộ ra sao. Cái việc mà sử dụng vỉa hè.
Lấn chiếm vỉa hè vân vân nó bùng nổ.
Trong một bối cảnh mới mà trong khi đó.
Cái luật của chúng ta nó nằm ở trong cái bối cảnh.
Cũ và việc mà chúng ta gọi là đưa ra.
Các cái giải pháp là giành lại vỉa hè.
Các cái chiến lược đó thực chất là nó chỉ là.
Thiết lập lại theo cái bối cảnh cũ và mình.
Nghĩ rằng là nó chỉ có tác dụng trong.
Thời điểm nó đấy là giải quyết những cái.
Bức xúc của người dân khi mà cái quyền.
Sử dụng không gian công cộng, quyền đi lại.
Không được đảm bảo, còn nó sẽ không giải quyết.
Được phần ngọn. Cái phần ngọn là thứ nhất là.
Chúng ta phải thay đổi một chút trong cái.
Hệ thống pháp lý. Cái phần ngọn thứ hai là.
Chúng ta cần phải có một cái lộ trình.
Lộ trình đầu tiên và cái đầu tiên.
Và một cái quan trọng nữa, đúng rồi.
Đấy là cái việc phải tham khảo.
Ý kiến người dân và đặc biệt là.
Tham khảo các ý kiến chuyên gia xây dựng.
Thành một cái chương trình đầy đủ.
Thì sau khi mà chúng ta đã có được.
Những cái đấy thì tất nhiên là cái chiến dịch.
gọi là giành lại vỉa hè thực ra là.
Nó không cần thiết nữa. Một lần nữa.
chương trình của chúng tôi hôm nay